Anh hùng lực lượng vũ trang, anh hùng lao động, lãnh đạo Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh qua các thời kỳ cùng 1.000 đại biểu đoàn viên ưu tú, tiêu biểu cho niềm tin, ý chí và nguyện vọng, sức mạnh đoàn kết và trí tuệ của hàng triệu cán bộ, đoàn viên, thanh thiếu nhi trên khắp mọi miền Tổ quốc đã về tham dự.
Nhìn lại 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 10, với tinh thần trong sáng trung thực của tuổi trẻ, công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ đã có những chuyển biến tích cực.
Với gần 25.000 điển hình thanh niên tiên tiến cấp tỉnh và toàn quốc được tuyên dương trong học tập và làm theo tấm gương tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trên 30 triệu lượt cán bộ đoàn viên thanh niên được học tập quán triệt nghị quyết của Đảng, của đoàn và lý luận chính trị. Trên 16 triệu lượt đoàn viên thanh niên tham gia phong trào thanh niên tình nguyện.
Các mặt công tác khác đều được thanh thiếu niên nhiệt tình tham gia hưởng ứng như các hoạt động tuyên truyền về biển đảo Tổ quốc, giúp đỡ nhau trở nên tiến bộ, quyên góp ủng hộ đền ơn đáp nghĩa, hướng nghiệp, dạy nghề, giới thiệu việc làm, phát triển kinh tế với nhiều mô hình thanh niên được xây dựng.

Tổng Bí thư ghi nhận, những năm gần đây, thực hiện chức năng nhiệm vụ của mình, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã có nhiều tiến bộ trong đổi mới nội dung và phương thức hoạt động, có nhiều cố gắng trong định hướng tư tưởng cho thanh niên trước những vấn đề mới, phức tạp, tích cực tham gia giải quyết những khó khăn đột xuất nảy sinh như khắc phục hậu quả thiên tai, hỗ trợ và tạo điều kiện tốt cho thanh niên học tập, khởi nghiệp, xuất hiện nhiều tấm gương điển hình tiên tiến, góp phần tạo dựng hình ảnh đẹp về lớp thanh niên Việt Nam thời kỳ mới. Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư.
Chúc mừng, biểu dương và khen ngợi những nỗ lực cố gắng của phong trào thanh thiếu nhi và hoạt động của các cấp bộ đoàn trong cả nước.
Tuy nhiên, Tổng Bí thư cũng chỉ rõ, hiện nay xã hội băn khoăn khi có thực trạng một bộ phận thanh niên giảm sút niềm tin, phai nhạt lý tưởng cách mạng, sống thực dụng, xa rời truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Một số ít thanh niên bị các thế lực xấu, thù địch, lôi kéo kích động đã có những việc làm đi ngược lại bản chất truyền thống vẻ vang của đoàn thanh niên, trái với mục tiêu lý tưởng cách mạng của Đảng và dân tộc ta. Tình trạng tội phạm và tệ nạn xã hội trong thanh thiếu niên diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh còn chậm và lúng túng trong nghiên cứu, đề xuất giải pháp để khắc phục, giải quyết các vấn đề đặt ra.
Trong những năm tới, bối cảnh trong nước và quốc tế vừa tạo ra thời cơ thuận lợi, vừa mang đến những khó khăn thách thức đối với thanh niên và công tác đoàn. Tổng Bí thư khẳng định. Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn đặt niềm tin sâu sắc vào thế hệ trẻ. Với đặc tính trẻ.

Lãnh đạo Bộ Tài chính, lãnh đạo thành phố Hải Phòng và lãnh đạo Tổng cục Hải quan đã bấm nút chính thức triển khai hệ thống quản lý hải quan cảng biển.
Hôm nay tại cảng cá An Hòa, xã Tam Giang, huyện Núi Thành, công ty cổ phần đóng tàu Thiên Hậu Phước tổ chức lễ hạ thủy và đưa tàu dịch vụ hậu cần nghề cá vỏ thép đầu tiên ở Quảng Nam vào sử dụng, nhằm thu mua hải sản và cung cấp nhiên liệu, nhu yếu phẩm cho bà con ngư dân khi ra khơi đánh bắt hải sản trên vùng biển của Việt Nam.
Dự án đóng tàu mới tàu dịch vụ hậu cần nghề cá vỏ thép QNA 90659 TS có công suất 829 CV do ngư dân Phạm Thanh Trung, trú tại xã Tam Quang, huyện Núi Thành làm chủ đầu tư với tổng số vốn hơn 16 tỷ đồng.
Đây là chiếc tàu do ngân hàng Agribank huyện Núi Thành tài trợ, vay vốn theo Nghị định 67/2014 của Chính phủ.
Tàu có chiều dài gần 31 m, rộng 7,2 m, chiều cao mạn 3,2 m, được trang bị hai tổ máy phát điện xuất xứ từ Nhật Bản.
Sau khi hạ thủy, tàu sẽ được đưa vào hoạt động, phục vụ nhu cầu thu mua hải sản, đồng thời cung cấp nhu yếu phẩm và nhiên liệu cho tàu cá khai thác trên các ngư trường của Việt Nam vào đầu năm 2018.
Chậm tiến độ chạy thử khoảng 11 tháng so với kế hoạch được Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh.
Hồi tháng 2 năm 2017. Nguyên nhân của việc lùi kế hoạch chạy thử và kế hoạch chạy thử sẽ được tiến hành vào khi nào?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với ông Nguyễn Ngọc Đông, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin cảm ơn Thứ trưởng đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Đang yêu cầu tổng thầu rà rất là kỹ thì tất cả có thể là đưa vào khai thác và thương mại và trong gọn năm 2018, kể cả chạy thử cũng như là khai thác thương mại.
Xin cảm ơn Thứ trưởng.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật đường phố hàng tuần trên phố đi bộ, đường Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh là sản phẩm du lịch văn hóa mang tính giải trí cao, góp phần nâng cao chất lượng điểm đến của thành phố Hồ Chí Minh.
Nét đặc trưng của nghệ thuật đường phố là sự tương tác gần gũi giữa người xem với nghệ sĩ và các tiết mục biểu diễn, tạo được sự năng động, hấp dẫn và thân thiện của du lịch thành phố.
Thông qua các chủ đề biểu diễn được thay đổi hàng tháng và trưng bày tại không gian diễn, các nét đặc trưng và thông tin về du lịch thành phố được lồng ghép truyền tải một cách phong phú.
Qua đó góp phần làm phong phú và đẩy mạnh công tác xúc tiến quảng bá du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, điểm đến hấp dẫn, thân thiện, an toàn.
Chương trình đã trở thành điểm hẹn văn hóa quen thuộc của đông đảo người dân thành phố và du khách quốc tế dịp cuối tuần.
Theo thống kê của Sở Du lịch, vào các tối thứ Bảy, Chủ nhật đã có khoảng 20.000 người dân và du khách quốc tế dạo phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trong năm 2017, lượng du khách quốc tế đến thành phố ước đạt 6 tỷ 389.480 lượt khách, tăng 22,88% so với năm 2016.
Thưa quý vị, khoảng 12 giờ ngày hôm nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang đã tiếp nhận 12 em học sinh trường Trung học cơ sở Tiến Bộ, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, nhập viện trong tình trạng bị đau bụng, buồn nôn, chướng bụng, có dấu hiệu nghi do ngộ độc thực phẩm.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 10 tháng 12, trong khi đang giảng bài trên lớp, các thầy cô giáo trường Trung học cơ sở Tiến Bộ huyện Yên Sơn phát hiện 12 em học sinh tại lớp 6A và 6B có dấu hiệu bị đau bụng, buồn nôn.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, các thầy cô giáo đã cùng phụ huynh đưa các em đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang.

Hiện nay 12 em học sinh đang được điều trị và theo dõi sức khỏe tại khoa cấp cứu và khoa nhi, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang. Nguyên
Ban đầu được xác định là do các em học sinh này ăn xôi kèm với xúc xích, hành khô và ruốc tại một quán ăn gần cổng trường vào sáng nay.
Từ những vụ ngộ độc thời gian qua tại các trường học trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhất là những thực phẩm không rõ nguồn gốc đang được bán tràn lan xung quanh các trường học.
Liên quan đến vụ người cha cùng mẹ kế bạo hành con đẻ 9 tuổi, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết đã hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Hoài Nam, sinh năm 1983 và Phạm Thị Tú Trinh, sinh năm 1983 ở phường Nghĩa Đô, quận Cầu Giấy để điều tra về hành vi ngược đãi con, cháu gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 151 Bộ luật Hình sự.
Cơ quan công an thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với Trần Hoài Nam để phục vụ quá trình điều tra. Riêng Phạm Thị Tú Trinh, người vợ thứ hai của Nam và là mẹ kế của cháu Ca, ngoài việc bị khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Cơ quan công an cho đối tượng tại ngoại nhưng cấm đi khỏi nơi cư trú, cấm xuất cảnh, nằm trong sự quản lý, giám sát của cơ quan điều tra.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng Nam và Trinh đã thừa nhận hành vi bạo hành cháu Trần Gia Ca. Trần Hoài Nam khai hành động đánh đập con của mình là muốn dạy dỗ cháu Ca. Khi đánh đập cháu Ca, Nam cũng không đưa cháu đi khám, chữa trị thương tích mà bỏ mặc ở nhà, đồng thời không cho cháu đi học trong suốt gần 2 năm qua.
Còn Phạm Thị Tú Trinh khai đã nhiều lần đánh cháu Ca vì cháu hỗn láo và không chịu nghe lời.
Tại công trình thủy điện Nậm Nam 1 thuộc bản Nậm Cấy, xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu đã xảy ra một vụ tai nạn lao động làm hai người thiệt mạng và một người khác bị thương nặng.
Đại diện công ty cổ phần Sông Đà 4, đơn vị thi công thủy điện Nậm Na 1 cho biết, rạng sáng ngày 10 tháng 12, tổ thi công của công ty tiến hành đổ bê tông mặt sàn đáy bể dầu của công trình thủy điện Nậm Na 1.
Trong quá trình thi công, đến khoảng 1 giờ cùng ngày thì xảy ra.
Sự việc sập sàn bê tông làm anh Lường Văn Minh, sinh năm 1999, quê ở Nà Nhạn, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên và anh Giàng Láo Thắng, sinh năm 1992, quê ở Yên Châu, Sơn La, tử vong tại chỗ.
Anh Lò Văn Nam, sinh năm 1997, ở xã Ba Tần, huyện Sinh Hồ, tỉnh Lai Châu bị thương nặng, đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Phong Thổ.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Hiện công ty Sông Đà 4 đang tập trung lực lượng khắc phục hậu quả, đưa hai nạn nhân bị tử vong về quê mai táng.
Trước mắt, công ty chịu hoàn toàn phí mai táng và hỗ trợ mỗi gia đình 30 triệu đồng.
Trong phần tin quốc tế, quốc tế tiếp tục chỉ trích quyết định của Mỹ về Jerusalem.
Hội nghị Bộ trưởng WTO nỗ lực.
Tìm kiếm sự đồng thuận.
Lãnh đạo nhiều nước trên thế giới tiếp tục phản đối quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Đảo ngược chính sách được chính quyền Mỹ thực thi trong hàng thập kỷ qua.
Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cũng vừa khẳng định quyết định của Tổng thống Mỹ có thể gây tổn hại tới tiến trình hòa bình Trung Đông.
Trong ngày 10 tháng 12, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi đã điện đàm với người đồng cấp Palestine.
Mahmoud Abbas, trong đó thảo luận những tác động tiêu cực tiềm ẩn từ quyết định của Mỹ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Cũng như các cách thức nhằm đạt được một giải pháp công bằng, qua đó bảo đảm các quyền hợp pháp của người Palestine.
Trong khi đó, phát biểu trong buổi tiếp Ngoại trưởng Anh Boris Johnson đang ở thăm Tehran.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã chỉ trích các chính sách của Tổng thống Mỹ ở Trung Đông liên quan đến Jerusalem.
Theo Tổng thống Rouhani, đây là một quyết định không chính xác và đổ thêm dầu vào lửa ở một khu vực Trung Đông vốn đầy bất ổn.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres thì khẳng định quyết định thừa nhận Jerusalem là thủ đô của Israel có thể cản trở việc Mỹ thông qua Hiệp định Hòa bình Israel-Palestine.
Bộ Quốc phòng Nga vừa tuyên bố chiến thắng trước tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Syria.
Phần lớn là nhờ chính phủ Syria, Nga chỉ tham gia với vai trò hỗ trợ trong việc hoàn tất chiến dịch tiêu diệt các tay súng IS ở nước này.
Tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga nêu rõ việc IS bị đánh bại tại Syri.
Trước tiên nhờ các nhà lãnh đạo Syri cũng như quân đội của chính phủ nước này.
Theo Bộ Quốc phòng Nga, với sự trợ giúp của không quân Nga, quân đội Syri đã giải phóng hàng trăm khu định cư khỏi các phần tử khủng bố IS.
Và trả lại quyền kiểm soát toàn bộ lãnh thổ đất nước cho chính quyền hợp pháp.
Tuyên bố được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian bình luận rằng Nga đang giành chiến thắng trong việc đánh bại IS.
Trong khi đó, Tân Hoa Xã dẫn tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga cho biết Liên quân quốc tế do Mỹ dẫn đầu đã tập trung chống quân đội chính phủ Syria, đặc biệt tại tỉnh Deir ez-Zor ở miền đông Syria.
Hội nghị Bộ trưởng Tổ chức Thương mại Thế giới WTO lần thứ 11 đang diễn ra tại thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Với sự tham dự của Bộ trưởng Kinh tế đến từ 164 quốc gia thành viên.
Tại hội nghị, các nước sẽ đàm phán về những vấn đề trọng tâm.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang phủ bóng đen lên thương mại thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Tổng Giám đốc WTO Roberto Azevedo khẳng định.
WTO sẽ tiếp tục theo đuổi thương mại đa phương và hối thúc các nước mềm dẻo hơn trong đàm phán những vấn đề trọng tâm của thương mại thế giới.
Tôi cho rằng điều quan trọng hơn bao giờ hết là chúng ta tiếp tục biến hệ thống thương mại đa phương hiện nay trở nên bao trùm.
Mạnh mẽ và phù hợp với nhu cầu và quan ngại của các nước thành viên.
Hệ thống này đóng vai trò thiết yếu trong kinh tế toàn cầu.
Đây là sự bảo đảm cho ổn định như từng phát huy hiệu quả trong cuộc khủng hoảng năm 2008.
Khi thế giới không dựng nên các rào cản thương mại từng có trong quá khứ.
Trong khi đó, Tổng thống Argentina Mauricio Macri kêu gọi các nước thành viên tăng cường cam kết với hệ thống thương mại thế giới.
Để đạt đồng thuận, tập trung đầu tư phát triển nguồn nhân lực, bảo vệ môi trường, bình đẳng giới và công bằng xã hội trên cơ sở tôn trọng những nguyên tắc của WTO.
Các vấn đề của WTO cần phải được giải quyết trên nền tảng của WTO.
Đã đến lúc phải trở nên thực tế và tiến lên dựa trên nền tảng cho phép chúng ta bước những bước nhỏ nhưng vững chắc. O el otro es siempre el que no cumple las reglas.
Dự kiến trong 4 ngày, gần 180 bộ trưởng và hơn 4.000 đại biểu các nước thành viên WTO tham dự hội nghị.
Sẽ tập trung thảo luận về năm chủ đề trọng tâm cũng như đưa ra những đề xuất đẩy nhanh việc kết thúc vòng đàm phán Doha bị trì hoãn trước đó.
Theo giới phân tích, hội nghị này sẽ được coi là thành công.
Nếu đưa ra được một tuyên bố rõ ràng và mạnh mẽ về sự cần thiết phải thúc đẩy sự phát triển của hệ thống thương mại toàn cầu.
Hôm nay, giới chức Venezuela thông báo Đảng Xã hội Chủ nghĩa Thống nhất cầm quyền đã giành chiến thắng.
Tại phần lớn các thành phố lớn trong cuộc bầu cử địa phương diễn ra một ngày trước.
Theo kết quả kiểm phiếu sơ bộ, đảng cầm quyền giành chiến thắng tại 41 trong tổng số 42 thành phố đã công bố người thắng cử.
Trong khi đó, phe đối lập thậm chí thất bại tại các khu.
Khu vực họ vốn giành được nhiều ủng hộ như bang Maracaibo và quận Sucre của thủ đô Caracas.
Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro khẳng định đảng PSUV đã thắng ít nhất 90% trong tổng số 335 ghế thị trưởng được bầu ngày 10 tháng 12.
Hội đồng bầu cử quốc gia CNE cũng thông báo ứng cử viên đảng PSUV cầm quyền Omar Prieto tranh cử ghế thống đốc bang miền Tây Zulia đã giành thắng lợi với 57%

Qatar và Anh vừa ký một thỏa thuận mua bán khí tài quân sự trị giá 8 tỷ đô la Mỹ, trong đó có hợp đồng mua 24 máy bay chiến đấu Typhoon của Anh.
Đây là thỏa thuận mua bán vũ khí thứ hai của Qatar trong vòng chưa đầy một tuần, giữa lúc cuộc khủng hoảng ngoại giao giữa Doha với các nước láng giềng vùng vịnh chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Phát biểu tại lễ ký, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Gavin Williamson cho biết đây là đơn đặt hàng các máy bay Typhoon lớn nhất trong một thập kỷ qua.
Đồng thời khẳng định bước đi này sẽ giúp tăng cường khả năng quân sự.

Chung kết Cúp bóng đá thế giới năm 2022 do Qatar đăng cai. Nhà máy điện mặt trời lớn nhất thế giới với công suất là 150 MWh mỗi năm được đặt tại tỉnh An Huy của Trung Quốc đã chính thức đi vào hoạt động.
Dự kiến nhà máy này sẽ cung cấp điện cho khoảng 15.000 hộ gia đình.
Nhà máy này nằm ở khu vực hồ nước lớn trên các hố khai thác than đá lâu năm, kết cấu bởi 120.000 tấm pin mặt trời nổi trên mặt hồ nước có độ sâu 4 đến 10 mét.
Với thiết kế nổi, mô hình này tận dụng lợi thế của nước giúp làm mát bề mặt tấm pin.
Nguy cơ quá nhiệt.
Diện tích của nhà máy điện nổi không được Trung Quốc công bố, nhưng đủ cung cấp cho khoảng 15.000 hộ gia đình.
Đây là dự án năng lượng lớn nhất của tập đoàn quốc doanh Three Groups với trị giá 1 tỷ nhân dân tệ.
Trung Quốc là nơi sản xuất năng lượng mặt trời lớn nhất thế giới với tổng công suất 77,42 MW vào cuối năm ngoái.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt